Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và các địa phương lân cận liên tục xảy ra nhiều vụ cướp tài sản.
Các đối tượng gây án thường rất manh động, sẵn sàng dùng hung khí để tấn công các nạn nhân, cướp tài sản.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, mới đây Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã triệt phá và bắt giữ một băng nhóm chuyên cướp tài sản của người đi đường trên địa bàn huyện.
Trong tháng 7 năm 2015, Công an huyện Mỹ Xuyên liên tục nhận được tin tố giác của các nạn nhân.
Về việc bị các đối tượng dùng hung khí tấn công để cướp tài sản.
Điển hình vào khuya ngày 21 tháng 7, ông Nguyễn Văn Khuynh, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Đang điều khiển xe máy từ hướng Sóc Trăng về Cà Mau thì bị hai đối tượng điều khiển xe máy đi theo.
Đến đoạn đường vắng trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Hai đối tượng ép xe ông Khuynh vào lề rồi cầm hung khí tấn công để cướp tài sản.